Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua diễn ra nhiều sự kiện văn hóa văn nghệ trên khắp cả nước.
Điểm nhấn đáng chú ý là chương trình Tuần lễ Thời trang Quốc tế Việt Nam 2000.
Sự kiện được giới thời trang Việt Nam mong đợi nhất trong năm đã lần đầu tiên diễn ra tại Hà Nội.
Thu hút nhiều người yêu thời trang trong và ngoài nước đến tham dự.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý diễn ra tuần qua.
Mới đây, tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội đã khai mạc triển lãm mỹ thuật Di sản Việt Nam, góc nhìn mới.
Triển lãm do Hội quán Di sản và Sico Group phối hợp tổ chức dưới sự bảo trợ của Hội Sử học Việt Nam, Liên hiệp Club UNESCO Hà Nội.
Triển lãm mỹ thuật di sản Việt Nam góc nhìn mới.
Giới thiệu những sản phẩm tiêu biểu được mô phỏng, phục dựng từ những bảo vật quốc gia.
Những hiện vật tiêu biểu của từng triều đại phong kiến Việt Nam hàm chứa nhiều giá trị văn hóa.
Bên cạnh đó là hàng loạt những sản phẩm có tính ứng dụng cao dựa trên nền tảng chất liệu sơn mài, gỗ, đồng.
Là những hoa văn, họa tiết đặc trưng Việt Nam.
Trong thời gian triển lãm diễn ra hai buổi tọa đàm với chủ đề.
Giá trị bảo vật quốc gia, tượng A Di Đà, chùa Phật Tích và tọa đàm về mỹ thuật truyền thống ứng dụng vào sản phẩm mỹ thuật công nghiệp.
Vừa qua, tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật Hướng về miền Trung.
Với mục đích vận động ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu nhiều thiệt thòi do mưa lũ.
Đêm nhạc hướng về miền Trung có sự góp mặt của nhiều ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng như Đăng Dương, Anh Thơ, Vũ Thắng Lợi, Lê Mận.
Đã mang đến cho khán giả những giai điệu đầm ấm của từng khúc hát Thương về xứ Nghệ, Ơi con sông ngàn phố, Quảng Bình trong câu hát.
Bên cạnh những ca khúc hát về mảnh đất miền Trung, khán giả còn được đắm chìm trong những cung bậc cảm xúc của những ca khúc ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Những ca khúc nói lên tình đoàn kết của người dân Việt Nam để vượt qua những khó khăn thử thách.
Theo ban tổ chức, toàn bộ lợi nhuận thu được từ buổi biểu diễn sẽ được trao tận tay cho người dân hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Cũng trong tuần qua đã diễn ra chương trình hòa nhạc kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Buổi biểu diễn có sự góp mặt của năm nghệ sĩ âm nhạc hàn lâm hàng đầu Việt Nam.
Nghệ sĩ nhân dân Ngô Hoàng Quân, nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy và ba nghệ sĩ piano, phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Anh, tiến sĩ Đào Trọng Tuyên, thạc sĩ Trần Thái Linh.
Những tác phẩm được giới thiệu lần này đều là những tác phẩm nổi tiếng.
Chương trình đã mang lại cho khán giả thủ đô một không gian âm nhạc cổ điển đặc sắc, góp phần đưa khán giả đến gần hơn với bộ môn âm nhạc kén người nghe này.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây vở diễn Kiều đã chính thức ra mắt khán giả thủ đô tại Nhà hát kịch Việt Nam.
Kiều là tác phẩm mới nhất mà đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng với những ý tưởng đầy mới mẻ và sáng tạo.
Như một cuộc khám phá mới của tác giả khi đưa kiệt tác thơ của đại thi hào Nguyễn Du lên sân khấu kịch nói.
Vở diễn Kiều do nhà văn Hiếu Nguyễn viết kịch bản và nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng với hình thức và thể hiện mới mẻ sinh động.
Mặc dù là một vở diễn lớn, nhưng lần đầu tiên sân khấu không dựng bục kê, đạo cụ được sử dụng linh hoạt.
Với những chiếc giá trống khi là nền, lúc là cỗ xe.
Đặc biệt, đạo diễn sử dụng ánh sáng như một yếu tố kể chuyện thêm cho vở diễn.
Khi chị em Kiều dạo chơi, khi gặp Kim Trọng, khi Kiều bị bán vào lầu xanh, rồi khi Kiều được Sở Khanh đưa đi trốn.
Mỗi một phân khúc như vậy, ánh sáng như một yếu tố nhân vật dẫn chuyện hết sức hiệu quả.
Giáng Son viết một số ca khúc và diễn viên phải tập luyện rất rất kỳ công, rồi múa, đấy, phải hát phải múa đi, bởi vì một cái vở diễn nói gì thì nói, mình có muốn truyền đến khán giả một cái bài học tư tưởng gì đi chăng nữa nhưng vở diễn nó phải hấp dẫn và nhất là lớp trẻ. Đấy, thì tôi nghĩ là đưa những cái yếu tố hát, múa vân vân này vào cùng với diễn kịch.
Thì sẽ làm cho vở diễn nó sinh động hơn và nó dễ đến gần hơn được với tầng lớp thanh niên, khán giả trẻ.
Rõ ràng Truyện Kiều của Nguyễn Du hay quá.
Có những lúc thơ nó là nỗi lòng của nhân vật, tại sao tôi lại không đưa vào?
Miễn là sao đưa vào cho nó ngọt ngào cùng với những cái lời văn xuôi thoại, nó phải thật ngọt ngào.
Tôi thấy là nếu mà mình khéo một chút thì thơ với kịch không hề xung khắc nhau.
Mà thơ nâng kịch dậy và kịch tải thơ bay lên.
Kịch bản được nhà văn Nguyễn Hiếu chuyển thể trên cơ sở một số phần nổi bật.
Trong tác phẩm văn học của đại thi hào Nguyễn Du.
Vở diễn Kiều có sự góp mặt của nhiều diễn viên trẻ quen thuộc với khán giả.
Trong nhiều bộ phim truyền hình như Diễm Hương, Quỳnh Hoa, Tô Dũng.
Cùng với nhiều diễn viên tên tuổi được yêu mến khác như Xuân Bắc, Hồ Liên, Phương Nga.
2 tiếng đồng hồ không thể truyền tải tất tần tật.
Tất cả những cái quãng thời gian mà Kiều đã phải lênh đênh chìm nổi bao nhiêu năm như thế.
Và chú Tú đã cắt dựng từng cái khúc đoạn một.
Chính vì vậy mà khó nhất của tôi chính là làm thế nào.
Để có thể truyền tải cái nội dung, cái nội tâm của nhân vật một cách tốt nhất.
Khi mà nó bị cắt đoạn như vậy.
Tức là mọi người phải hiểu rằng là ai cũng phải có những cái đời sống của nhân vật.
Nó phải trải dài, nó phải có quá trình.
Nhưng vì cái thời lượng kịch nó chỉ cho phép 2 tiếng.
Và cái truyện Kiều nó quá dài.
Chính vì vậy mà chú phải sử dụng những cái lớp cắt.
Để chú ấy dựng vở làm sao cho đủ.
Thì cái đấy là một cái rất khó cho diễn viên.
Và diễn viên phải cố gắng hết sức mình, tập trung hết sức.
Để làm sao truyền tải một cách ngọt nhất.
Có thể cái tâm trạng của diễn viên, cái nội tâm của nhân vật.
Một cách gọi là phải làm sao truyền tải một cách tốt nhất.
Vở diễn Kiều có sự xuất hiện của hình ảnh hoa sen, quốc hoa của người Việt.
Được sử dụng với hàm ý như cuộc đời của một con người.
Lúc hé mở ban đầu, lúc sung mãn, lúc cao trào, lúc tàn khô héo úa.
Nhưng vượt lên trên tất cả.
Chính là sự dâng hiến những cái đẹp, cái tinh túy nhất cho tình yêu, cho cuộc đời.
Qua cái buổi hôm nay thì mình thấy rằng mình hiểu về cái nhân vật nhiều hơn.
Và cũng qua cái buổi biểu diễn này.
Thì mình cũng biết được cái tính cách nhân vật.
Một số các những nhân vật mà mình với chỉ biết qua văn học.
Trong cái hoạt cảnh của cái buổi hôm nay.
Thì mình rất ấn tượng nhất là cái hoạt cảnh mà lúc Kiều hy sinh cả bản thân mình để.
Vì cái tình cảm giữa cha và mẹ.
Kiều hy sinh bản thân mình để có thể cứu được cha để mẹ.
Tác phẩm Kiều chuyển thể thành cái kịch bản kịch nói hôm nay là đã là một thành công.
Dựa trên kiệt tác Truyện Kiều.
Vở diễn Kiều được dàn dựng với nhiều lát cắt mới về nghệ thuật.
Nhưng vẫn giữ được giá trị cốt lõi của tác phẩm là phản ánh giá trị hiện thực.
Trên tinh thần nhân văn.
Vở diễn đã phơi bày bộ mặt xã hội phong kiến bất công, tàn bạo.
Đồng thời phản ánh nỗi khổ đau, bất hạnh của con người.
Đặc biệt là phụ nữ.
Vở diễn hướng tới ca ngợi vẻ đẹp con người.
Đó là vẻ đẹp của tài, sắc, lòng hiếu thảo, trái tim nhân hậu, chí khí anh hùng.
Thưa quý vị, những sáng tạo trong cách thể hiện của vở diễn kịch nói Kiều.
Đã nhận được những phản hồi tích cực từ phía khán giả.
Để đánh giá một cách tổng quát tác dụng của cách làm này đối với việc.
Giới thiệu quảng bá văn hóa Việt Nam nói chung.
Và các kiệt tác văn chương nói riêng.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hòa.
Xin chào nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hòa.
Cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự buổi trò chuyện ngày hôm nay của chúng tôi.
Vâng, cảm ơn bạn.
Thưa nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hòa.
Ông đánh giá như thế nào về sức sống của truyện Kiều?
Trong đời sống văn hóa hiện đại ạ? Có.
Không biết bao nhiêu bài viết.
Không biết có bao nhiêu các cái tác giả đã đề cập đến Truyện Kiều.
Và có một thời kỳ rất dài là người Việt Nam thuộc làu làu Truyện Kiều.
Tôi biết là có những người thuộc từ đầu đến cuối Truyện Kiều.
Đọc trôi chảy mấy nghìn câu thơ.
Đấy, và rất nhiều những câu thơ được của Truyện Kiều đã được trích dẫn, được dẫn ra.
Trong rất nhiều những trường hợp khác nhau.
Để mà răn dạy nhau, để mà ca ngợi vẻ đẹp.
Để mà đưa ra những điều triết lý.
Chính vì thế cho nên phải nói là Truyện Kiều nó đã ăn sâu bám rễ.
Và đời sống tinh thần của người Việt trong hơn 200 năm.
Và điều quan trọng nhất là nó đã được gửi gắm trong đó.
Nó đã truyền tải trong nó rất nhiều giá trị.
Để nó có thể được khẳng định như là một tuyệt tác của văn học dân tộc.
Vậy thì theo ông đánh giá việc chuyển thể truyện Kiều.
Từ một tác phẩm văn học thành một tác phẩm sân khấu.
Thì sẽ có những khó khăn, thách thức như thế nào?
trong với việc tiếp tục truyền thống
và tiếp cận gần hơn với khán giả
Khi chuyển thể thì nếu mà chỉ quan tâm đến cốt truyện.
Thì chúng ta không tải được những cái triết lý sâu sắc ấy trong đó.
Những cái tài năng phải nói là trắc tuyệt của Nguyễn Du ở trong tác phẩm.
Đây là một thách thức.
Vậy thì việc làm mới tác phẩm văn học sang một hình thức thể hiện khác.
Sẽ có tác dụng thế nào trong việc quảng bá văn hóa Việt Nam?
Cũng như là quảng bá văn học Việt Nam ạ? Cái chuyển thể thì nó mở rộng cái phạm vi cho công chúng.
Phạm vi công chúng đến với tác phẩm.
Đấy là điều rất tốt, nên khuyến khích.
Thưa quý vị, việc chuyển thể truyện Kiều thành vở diễn kịch nói trình diễn trên sân khấu.
Cho thấy có rất nhiều cách giới thiệu quảng bá văn hóa Việt Nam nói chung.
Và các kiệt tác văn chương nói riêng.
Hy vọng trong thời gian tới sẽ có thêm nhiều sáng kiến, cách làm hay.
Để đưa kho tàng văn hóa của chúng ta tới đông đảo công chúng và bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau 3 lần tổ chức thành công tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần qua, tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam.
Đã chính thức diễn ra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của nhiều nhà thiết kế cũng như khán giả thủ đô.
Ngay từ những ngày đầu được tổ chức.
Công chúng đã vô cùng hào hứng.
Khi được đắm mình trong bầu không khí sôi động.
Với những mẫu trang phục đẹp mắt.
Tinh tế của các nhà thiết kế hàng đầu trong nước và quốc tế.
Quỳnh Chi đang cảm thấy rất là nôn nóng chờ đợi.
Cái điều gì sẽ diễn ra trong đêm diễn đặc biệt ngày hôm nay?
Đúng như mong đợi.
Đêm khai mạc của tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam 2019.
Đã diễn ra ấn tượng.
Với sự trở lại của nhà thiết kế Nguyễn Công Trí.
Mất 3 tháng để hoàn thiện bộ sưu tập.
nhà thiết kế sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Đã đưa khán giả trở về với thời điểm 10 năm trước.
Khi anh chỉ là lính mới trong ngành thời trang.
Câu chuyện của anh được kể trong âm hưởng hoài cổ.
Cùng bảng màu sặc sỡ của váy áo.
Khán giả được gặp lại những form dáng quen thuộc.
Với kỹ thuật đan lát đặc trưng.
Đính kết thủ công tinh xảo.
Những chất liệu anh thường sử dụng.
Đã làm nên dấu ấn của anh.
Trong làng thời trang Việt.
Nhưng với một diện mạo mới.
Ở cách phối màu và kết hợp các trang phục. Lần nào khi đến với những bộ sưu tập của nhà thiết kế.
Chí thì mình luôn luôn cảm thấy rất là mãn nhãn và cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà mình được chứng kiến, được đắm chìm trong những cái trang phục của nhà thiết kế Công Trí. Ngoài các bộ sưu tập ấn tượng.
Của các nhà thiết kế trong và ngoài nước.
Được giới thiệu trong 6 ngày diễn ra sự kiện.
Hình ảnh sân khấu biểu diễn.
Cũng thu hút được sự quan tâm của công chúng.
Khi lấy cảm hứng từ một trong những cửa ô.
Mang đậm chất lịch sử của Hà Nội.
Ô Quan Chưởng.
Sự lựa chọn này chính là sự tiếp nối với tư duy.
Tìm kiếm biểu tượng văn hóa Việt Nam đặc trưng.
Để đưa lên sàn diễn thời trang của ban tổ chức.

Chính là hình ảnh tượng trưng.
Cho sự cởi mở, giao thoa, đón nhận, chia sẻ và hội nhập.
Thực ra đất nước của chúng ta không phải là cái nôi của thời trang.
Và chúng ta vẫn đang từng bước từng ngày.
Hội nhập và cũng như là.
Nâng cấp để mà hoàn thiện.
Mình trên bản đồ thời trang thế giới.
Công Trí nghĩ rằng không chỉ riêng mình.
Với những nhà thiết kế trẻ khác.
Mỗi ngày đều phải nỗ lực nhiều hơn.
Để có thể xóa.
Gần cái khoảng cách đó.
Và Công Trí nghĩ rằng một ngày nào đó.
Thì thời trang của Việt Nam sẽ phát triển.
Và có thể sánh vai được với các quốc gia.

Bên cạnh các show diễn chính.
nét đặc sắc của tuần lễ thời trang quốc tế việt nam hai nghìn mười sáu năm nay

Là các hoạt động bên lề mà street style.
Phong cách đường phố là một trong số đó.
Những sót hình ấn tượng.
Những phong cách thời trang độc đáo.
Ai cũng muốn mình được công nhận.
Là có phong cách thời trang đường phố đẹp nhất.
Có thể nói, phong cách đường phố street style.
Đã mở ra cơ hội cho các bạn trẻ yêu thời trang.
Được trình diễn những sản phẩm.
Ưng ý nhất của mình.
Với hơn 20 show diễn.
Cùng các hoạt động bên lề được đầu tư công phu.
Bài bản, tuần lễ thời trang.
quốc tế việt nam hai nghìn mười sáu
Hứa hẹn sẽ tạo ra một xu hướng mới.
Cho thị trường thời trang Việt.
Trong những tháng thu đông cuối năm.
Đồng thời góp phần khẳng định tên tuổi.
Của nhiều nhà thiết kế cũng như thương hiệu thời trang.
Hàng đầu tại Việt Nam.
Và góp phần thúc đẩy đưa thời trang Việt Nam.
Hòa nhập cùng với dòng chảy và sự phát triển.
Của thời trang thế giới.
Của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị và các bạn xin gọi về số điện thoại 04 3266 9508.
Hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.